Trong những ngày nghỉ lễ, các loại tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp tài sản thường gia tăng hoạt động tại các địa bàn giáp danh.
Tập trung nhiều ở khu công nghiệp hay là công nhân thuê trọ.
Do đó dịp lễ này thì bên cạnh việc tăng cường tuần tra khép kín địa bàn.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đẩy mạnh tuyên truyền để người dân nâng cao cảnh giác và tự ý thức bảo vệ tài sản của mình.
Để phòng chống tội phạm trộm cắp tại các phường giáp danh với tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Công an thành phố Biên Hòa mở đợt cao điểm tuần tra.
Truy quét tội phạm tại các phường Hóa An, Bửu Hòa, Tân Vạn.
Trong đó, chú trọng kiểm tra hành chính tại các khu nhà trọ có nhiều công nhân sinh sống.
Đồng thời tuyên truyền đến công nhân, các chủ trọ về các phương thức thủ đoạn của tội phạm trộm cắp để nâng cao cảnh giác.
Phải có chứng minh nhân dân nguồn gốc ở đâu đến đây, dù ở Bắc hoặc ở miền Tây lên đây cũng vậy nữa.
Đều phải có chứng minh.

Còn nếu mà không có chứng minh nhân dân, không có một cái gốc gác nào ở đây, chúng tôi không chấp nhận.
Chỉ riêng tại thành phố Biên Hòa, qua kiểm tra hơn 200 khu nhà trọ trong đợt cao điểm những ngày nghỉ lễ vừa qua.
Lực lượng công an đã phát hiện hơn 70 trường hợp vi phạm về lưu trú.
Theo lực lượng công an, đây là một trong những điều kiện thuận lợi để các đối tượng xấu có thể lợi dụng trà trộn.
Hoạt động phạm tội, nhất là trộm cắp tài sản.
Tình hình tội phạm trộm cắp với thủ đoạn cậy cửa phá khóa đột nhập để chiếm đoạt tài sản.
Để phòng ngừa đối với loại tội phạm này thì đối với lực lượng công an chúng tôi sẽ tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Để tập trung quản lý chặt các số đối tượng trong diện quản lý.
Đồng thời tổ chức các biện pháp.
Điều tra, tuyên truyền để quần chúng nhân dân nâng cao cái ý thức tự bảo quản tài sản. Không chỉ trong những ngày nghỉ lễ, để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm trộm cắp tài sản, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra khép kín địa bàn.
Đồng thời khuyến cáo mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác trong tự bảo vệ tài sản của mình và những người sống chung quanh.